Thưa quý vị, khu phố cổ Hà Nội được cho là bảo tàng về lối sống đô thị cổ của Việt Nam.
Phố cổ Hà Nội là một phần để nhận diện bản sắc văn hóa đô thị Hà Nội.
Có sức hút mạnh mẽ đối với khách du lịch, đặc biệt là du khách quốc tế.
Phát huy những giá trị lịch sử, giữ gìn những nét độc đáo để thúc đẩy du lịch là hướng đi quan trọng.
Để phố cổ Hà Nội tiếp tục là điểm đến lý tưởng cho du khách.
Hút được nhiều sự quan tâm của du khách nước ngoài. Tôi cảm thấy rất thú vị với các hoạt động này, từ trang phục của người tham gia đoàn diễu hành.
Tới những dụng cụ được sử dụng. Tôi hỏi và được biết đây là hoạt động tưởng nhớ Hoàng Thái Hậu của các bạn.
Tôi sẽ về đọc thêm những thông tin về các sự kiện lịch sử này.
Để tạo ấn tượng với người dân và du khách, chính quyền các phường thuộc khu vực phố cổ Hà Nội.
Đã dành nhiều sự quan tâm trong công tác chuẩn bị cho các lễ hội sao cho trang trọng nhất.
Chúng tôi có xây dựng một bộ nhận diện.
Đặc biệt là tờ rơi và phối hợp với công ty cổ phần Đồng Xuân.
Để đưa tới khách du lịch thông qua các chuyến xe du lịch xanh của công ty cổ phần Đồng Xuân.
Từ đó là cũng quảng bá tới khách du lịch về di tích trên địa bàn phường.
Tổ chức hoạt động văn hóa truyền thống có ý nghĩa không chỉ trong việc gìn giữ, bảo tồn.
Và phát huy bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc, đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Ăn quả nhớ người trồng cây của dân tộc Việt Nam.
Mà còn là phương thức hiệu quả để thu hút khách du lịch nước ngoài.
Đến với khu vực phố cổ Hà Nội.
Trong thời gian tới, hy vọng rằng lãnh đạo các đơn vị trên địa bàn khu vực phố cổ Hà Nội.
Sẽ tiếp tục có những bước đi bài bản để phát huy những thế mạnh này.